Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng là Lê Văn Hiếu và Phạm Minh Tuân.
Cùng chú tại thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Hiếu đã mở hiệu cầm đồ cùng với đồng phạm thực hiện gần 1.000 giao dịch cho vay lãi nặng với số tiền trên 15 tỷ đồng.
Theo điều tra, năm 2017, Hiếu mở hiệu cầm đồ Anh Hiếu ở khu vực chợ Xanh, phường Duy Tân, thị xã Kinh Môn.
Và tiến hành hoạt động cho vay lãi.
Để quản lý hoạt động kinh doanh, Hiếu mua phần mềm quản lý rồi thuê Tuân tham gia. Trong phần mềm của tôi hỗ trợ cái việc khách đến ngày đóng lãi, trên phần mềm nó sẽ báo và mình kiểm soát được cái số tiền mình cho vay. Lãi của em cho vay thì có người thì em cho vay 1.000, có người cho em cho vay 1.500, cũng có người 3.000, cũng có người đến cho vay đến 5.000. Người em cho vay.
Toàn bộ là người anh em bạn bè sinh sống ở gần em không cho vay ở ngoài. Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định từ năm 2017 đến ngày 30 tháng 3 năm 2000.
Hai mươi hai, Hiếu và Tuân đã thực hiện gần 1.000 lượt cho vay tiền với nhiều mức lãi suất.
Tổng số tiền cho vay là hơn 15 tỷ đồng, qua đó đã thu hơn 6 tỷ đồng tiền lãi.
Trong đó có 943 lượt cho vay với lãi suất từ 3.000 đồng trên 1 triệu một ngày.
Đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Tương đương mức lãi suất cho vay từ 109,5% đến 182,5% trên một năm.
Vượt quá 5 lần lãi suất cao nhất do Bộ luật Dân sự năm 2015 quy định. Tội phạm này.
tương đương mức lãi suất cho vai từ một trăm linh chín năm đến một trăm tám mươi hai năm trên một năm